Sáng ngày 29 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hưng Yên tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải dự và chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu hai địa phương đã trao đổi làm rõ những khó khăn vướng mắc trong hợp tác, phát triển.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm về các lĩnh vực như công tác tổ chức cán bộ, tuyên giáo, thu hút đầu tư, xây dựng, phát triển giao thông vận tải.
Tài nguyên môi trường, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trên cơ sở đó, hai bên thống nhất thời gian tới sẽ tập trung đẩy mạnh, chú trọng học tập kinh nghiệm hay.
Cách làm tốt trong công tác nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, tạo sự đồng thuận trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.